Tại Nghệ An, các cơ quan chức năng như là quân đội, công an, chính quyền địa phương cùng với người dân các huyện miền núi tỉnh Nghệ An đã tổ chức ra quân khắc phục hậu quả của lũ quét.
Phương án khắc phục được đưa ra là sử dụng lực lượng phương tiện tại chỗ trên địa bàn để giúp dân khắc phục hậu quả, sửa chữa lại nhà cửa, thực hiện nước rút đến đâu dọn dẹp vệ sinh môi trường đến đó.
Cùng với đó, tổ chức tiêu độc khử trùng, phòng chống dịch bệnh, không để bùng phát lây lan.
Tại một số huyện miền núi, sau mưa lũ, người dân thường có thói quen ra sông suối để vớt củi, gỗ.
Hiện tại, tuy nước đã xuống nhưng tại nhiều khu vực trên sông vẫn còn nhiều nguy cơ không an toàn lũ quét, sạt lở đất đá.
Tỉnh Nghệ An đang yêu cầu các địa phương khuyến cáo người dân tạm thời không đi vớt gỗ củi, đánh bắt cá trên sông.
Theo thống kê mới nhất của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Nghệ An, đến sáng mùng 3 tháng 9 vẫn còn 7 nhà dân ở xã Tam Thái, huyện Tương Dương bị ngập.
Hộ dân ở huyện Tương Dương và huyện Kỳ Sơn đang phải di rời do ngập và sạt lở, không thể ở được nơi nhà cũ.
Quốc lộ 48E tại km 61 800, đoạn qua xã Nghĩa Bình, huyện Nghĩa Đàn, nước đang ngập, chưa thể qua lại.
Đường tỉnh lộ 534B đoạn qua xã Thành Sơn, huyện Anh Sơn bị ngập, hiện đang đóng đường.
Đường tỉnh 543 đoạn qua xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, mặt đường bị xói lở, hư hỏng hoàn toàn, phương tiện không lưu thông được.